Còn tại Đồng Nai, với 161 ca nhiễm mới, tổng số ca mắc COVID-19 trong đợt dịch thứ tư này đã lên tới 1.351.
Trong đó, một ổ dịch mới xuất hiện tại chợ Long Khánh ở thành phố Long Khánh đã ghi nhận một số ca là người buôn bán, vận chuyển hàng hóa.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Đồng Nai đã ban hành kế hoạch thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Ở 4 huyện, thành phố trên địa bàn, gồm thành phố Biên Hòa, thành phố Long Khánh, huyện Vĩnh Cửu và huyện Trảng Bom.
Thời gian thực hiện là từ ngày 20 tháng 7 cho đến ngày 23 tháng 8, sau đó báo cáo kết quả thực hiện thí điểm trước ngày 30 tháng
Trường hợp thí điểm là những người tiếp xúc gần với ca bệnh xác định gọi là F1, bao gồm người ở cùng nhà, trực tiếp chăm sóc.
Hỗ trợ F1 được cách ly cùng với F1 tại nhà.
Những trường hợp cách ly tập trung đủ 7 ngày, có kết quả xét nghiệm RT PCR âm tính vào ngày thứ bảy, có nguyện vọng sẽ được chuyển về cách ly tại nhà.
Thời gian cách ly tại nhà là 14 ngày liên tục kể từ ngày bắt đầu cách ly.
Riêng những người đã cách ly tập trung 7 ngày thì phải tiếp tục cách ly thêm 7 ngày nữa, sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Ban chỉ đạo yêu cầu triển khai cách ly đúng đối tượng, đủ thời gian quy định, cơ sở vật chất, trang thiết bị cách ly tại nhà.
Đảm bảo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế, chủ động phương án hậu cần, đáp ứng yêu cầu cách ly, xét nghiệm.